Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường lệch đông nên trong 3 ngày tới.
Các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ có mưa vài nơi.
Sáng sớm thì có sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều có nắng với nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 25 đến 28 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Còn tối và đêm thì hạ về mức từ 18 đến 21 độ.
Vùng núi thấp hơn dưới 18 độ, trời rét kéo dài.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ cũng có nắng vào trưa chiều.
Với nhiệt độ cao nhất từ 26 đến 29 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Đến tối và đêm thì giảm nhanh, trời rét.
Do có sự chênh lệch nhiệt độ giữa ban ngày và ban đêm.
Cùng độ ẩm không khí giảm thấp.
Nên tiết trời khá là khô hanh.
Người dân chú ý đảm bảo giữ gìn sức khỏe.
Tại các tỉnh miền Trung, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Từ ngày mai, cùng với quá trình tăng cường dồn xuống của khối không khí lạnh.
Và nhiễu động trong đới gió đông.
Khu vực sẽ có nhiều mây và có mưa rào và rông.
Từ ngày 25 tháng 11 thì mưa lớn xảy ra từ Quảng Trị trở vào.
Do có mưa nên nhiệt độ ngày đêm ở mức thấp, dưới 28 độ.
Tương tự các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Từ ngày 25 tháng 11 sẽ có mưa lớn diện rộng.
Tập trung từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa.
Người dân đề phòng mưa lớn kèm theo các hiện tượng.
Thời tiết cực đoan như lốc sét, mưa đá cũng như gió giật mạnh.
Nguy cơ ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất trên sườn dốc.
Tại khu vực Tây Nguyên trong ngày mai cũng có mưa rào và dông vài nơi.
Sau đó thì mưa tăng lên diện giải rác.
Thời gian mưa chủ yếu vào chiều tối và đêm.
Ban ngày thì có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Trời lạnh với đêm và sáng tại các tỉnh vùng cao.
Còn khu vực Nam Bộ, mưa xuất hiện rải rác từ chiều tối nay và kéo dài đến những ngày sau.
Từ ngày 25 tháng 11 thì có thể tăng hơn về lượng.
Người dân đề phòng có tố lốc cũng như gió giật mạnh trong cơn dông.
Do có mưa.
Nên nhiệt độ duy trì ổn định, cao nhất vào trưa chiều trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Đến tối và đêm chỉ từ 23 đến 26 độ.
Có nơi còn thấp hơn.